Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm vừa ban hành văn bản về việc ngừng cấp phép dạy thêm học thêm.
Theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Trước đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo có quyết định số 2499 ngày 26 tháng 8 năm 2000.
Công bố hết hiệu lực một số điều của Thông tư 17/2012 quy định về dạy thêm, học thêm.
Theo quyết định 2499, các điều hết hiệu lực được quy định trong thông tư 17.
Gồm tổ chức dạy thêm học thêm ngoài nhà trường, yêu cầu đối với người dạy thêm.
Yêu cầu đối với người tổ chức hoạt động dạy thêm, học thêm, cơ sở vật chất phục vụ dạy thêm, học thêm.
Thẩm quyền cấp giấy phép tổ chức hoạt động dạy thêm học thêm, hồ sơ cấp giấy phép tổ chức dạy thêm học thêm.
Trình tự, thủ tục cấp giấy phép tổ chức hoạt động dạy thêm học thêm.
Thời hạn, gia hạn, thu hồi giấy phép tổ chức hoạt động dạy thêm học thêm, đình chỉ hoạt động dạy thêm học thêm.
Như vậy từ nay sẽ không có bất kỳ cá nhân tổ chức nào được cấp phép dạy thêm học thêm ngoài nhà trường.
Sở Giáo dục Đào tạo thành phố ngưng tiếp nhận hồ sơ xin phép tổ chức dạy thêm học thêm trên địa bàn.
Riêng các trường hợp đã được tổ chức cấp phép dạy thêm học thêm vẫn tiếp tục hoạt động.